Manchester City và Liverpool thận trọng trước trận đấu tại Etihad.
Chris Froome tiến gần đến ngôi vô địch La Vuelta 2015.
Mở đầu bản tin tối nay sẽ là những diễn biến của giải quần vợt Mỹ mở rộng.
Sáng nay thì vòng bán kết với sự góp mặt của toàn bộ các tay vợt nước chủ nhà đã diễn ra.
Nếu như Sloane Stephens bất ngờ đánh bại Venus Williams để có lần đầu tiên vào chung kết.
Thì Madison Keys.
Lại không gặp quá nhiều khó khăn để đánh bại Coco Vandeweghe ở trận đấu còn lại.
Sau quãng thời gian bị chấn thương và phải phẫu thuật.
Sloane Stephens từ một tay vợt triển vọng bỗng tụt hạng 923 thế giới.
Tuy nhiên, chỉ trong vòng một tháng trở lại đây.
Cô tiến nhanh vượt bậc và trở lại Mỹ mở rộng ở vị trí 83.
Vì vậy, dù phải đối đầu với người đàn chị dày dạn kinh nghiệm là Venus Williams.
Ở bán kết Mỹ mở rộng.
Nhưng Stephens vẫn cho thấy được sự tự tin của mình.
Bằng chứng là việc cô có chiến thắng tương đối.
Dễ dàng 6-1 ở set đấu thứ nhất.
Thế nhưng ngay sau đó, cô chị nhà Williams cũng cho thấy bản lĩnh của mình.
Khi thắng 6-0 ở set đấu thứ hai.
Trận đấu chỉ hấp dẫn căng thẳng trong set đấu quyết định.
Bước ngoặt của trận đấu diễn ra ở game thứ 11.
Stephen đã tận dụng tốt lợi thế này để thắng luôn set 3 với tỷ số 7-5.
Qua đó giành chiến thắng chung cuộc sau 2 giờ 8 phút thi đấu.
Đây là lần đầu tiên trong sự nghiệp.
Stephens có mặt ở trận chung kết của Mỹ mở rộng.
Vào một giải Grand Slam.
Trong khi đó ở trận.
Bán kết còn lại, tay vợt trẻ năm nay mới 22 tuổi Madison Keys.
Đã có một trận thắng dễ dàng trước Coco Vandeweghe với tỷ số 2-0.
Trận đấu này với những pha giao bóng chính xác và đầy uy lực.
Những pha xử lý né trái đánh phải.
Những đường giao bóng hiểm hóc.
Madison Keys đã có chiến thắng áp đảo trước Coco Vandeweghe.
Với các tỷ số 6-1 và 6-2.
Qua đó giành vé vào chơi trận chung kết.
Đây cũng là lần thứ ba liên tiếp trong năm nay trên đất Mỹ.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1981.
Chiếc cúp đơn nữ Mỹ mở rộng.
Chắc chắn sẽ ở lại với nước chủ nhà.
Có thể nói.
Đây là một phần kết mỹ mãn cho nước chủ nhà Mỹ.
Chuyển sang những diễn biến của môn thể thao vua.
Sau quãng thời gian tạm nghỉ.
Để nhường chỗ cho các trận đấu của vòng loại World Cup 2018.
Giải bóng đá ngoại hạng Anh sẽ chính thức trở lại.
Với trận cầu tâm điểm.
Của vòng 4 giữa Manchester City và Liverpool.
Trước khi trận đấu trên sân Etihad diễn ra.
Cả hai đội bóng đều tỏ ra rất thận trọng.
Cùng khởi đầu mùa giải khá thuận lợi.
Khi đều giành được hai chiến thắng.
Và chỉ một lần bị chia điểm.
Dù đã tiếp tục chi tiền cho kỳ chuyển nhượng mùa hè năm nay.
Vẫn chưa cho người hâm mộ thấy được.
Một lối chơi tiki-taka.
Mà ông đã từng làm với Barcelona hay Bayern Munich.
Ba trận đấu đầu tiên.
Chỉ có được hai trận thắng.
Và 1 hòa với hiệu số 5-2.
Đây là một con số chưa thực sự ấn tượng.
Với đội hình chất lượng của.

Được thi đấu trên sân nhà.
Nhưng Man Xanh chưa bao giờ được đánh giá quá cao trước Liverpool.
Lần gần nhất.
Nửa xanh thành Manchester giành được 3 điểm trước The Kop.
Đó là vào tháng 8 năm 2000.
Trận đấu mà họ thắng với tỷ số 3-1.
Ở cuộc tiếp đón The Kop vào tối mai.
Man Xanh sẽ không có được sự phục vụ.
Của Raheem Sterling do án treo giò.
Bên kia trên tuyến.
Liverpool sau những sự bổ sung nhân sự.
Ở kỳ chuyển nhượng mùa hè vừa qua.
Tiếp tục mang đến cho người hâm mộ.
Một đội đá pressing rực lửa.
Một tin vui cũng đến.
Huấn luyện viên Klopp cũng như người hâm mộ.
Khi tiền vệ Philippe Coutinho.
Đã trở lại tập luyện cùng với các đồng đội.
Sau khi trở về từ đội tuyển quốc gia.
Cầu thủ 25 tuổi này vẫn chưa có mặt trong đội hình.
Và bỏ lỡ 3 trận đấu đầu tiên.
Của quỷ đỏ vùng Merseyside.
Bởi chấn thương ở lưng.
Có thể nói sự trở lại của Coutinho.
Mùa trước, tiền vệ sáng tạo này.
Đã ghi được 13 bàn thắng.
Và đóng góp 9 đường kiến tạo tại Premier League.
Tiếp tục với một thông tin liên quan đến câu lạc bộ Liverpool.
Để chuyển sang đầu quân cho đội bóng thành phố Cảng.
Tiền vệ Oxlade Chamberlain.
Trong một bài phát biểu mới đây.
Đã hết lời ca ngợi ông thầy mới của mình.
Ở kỳ chuyển nhượng mùa hè vừa qua.
Oxlade Chamberlain đã bất ngờ.
Chia tay Arsenal để gia nhập Liverpool.
Với bản hợp đồng có thời hạn 5 năm.
Trị giá 40 triệu bảng.
Và trong lần đầu tiên trả lời báo giới.
Với tư cách là.
Cầu thủ của Lữ đoàn đỏ.
Tiền vệ 24 tuổi.
Đã ca ngợi huấn luyện viên trưởng của The Kop.
Tôi rất vui khi được khoác lên mình màu áo đỏ của Liverpool.
Mang lại cho tôi niềm cảm hứng chơi bóng.
Đó là lý do vì sao tôi ở đây.
Ông ấy luôn biết làm thế nào.
Để thúc đẩy từng cầu thủ.
Và giúp chúng tôi đạt được trạng thái thi đấu tốt nhất.
Ông ấy luôn kết nối với cầu thủ.
Cả trong lẫn ngoài sân cỏ.
Tôi có cảm nhận mình sẽ đạt được phong độ tốt nhất.
Khi được làm việc với ông ấy.
Chamberlain gia nhập Arsenal.
Từ năm 2011.
Từng được đánh giá là một trong những tài năng hay nhất.
Xứ sở sương mù.
Nhưng trong suốt những năm tháng chơi cho pháo thủ.
Chamberlain không thể phát triển được thêm.
Chamberlain đang hy vọng về một chương mới tươi sáng hơn trong sự nghiệp.
Vào cuối tuần này.
Tiền vệ của đội tuyển Anh có thể sẽ có trận đấu chính thức đầu tiên.
Cho lữ đoàn đỏ.
Với chuyến làm khách trên sân của Manchester City.
Thời điểm hiện tại.
The Kop đang xếp thứ hai ở Premier League.
Sau đại kình địch Manchester United.
Với 7 điểm sau 3 vòng đấu.
Ở một diễn biến đáng chú ý khác.
Sau khi không thể ra đi.
Ở kỳ chuyển nhượng mùa hè năm nay.
Alexis Sanchez buộc phải tiếp tục gắn bó với Arsenal.
Theo như những thông tin mới nhất.
Thì tiền đạo người Chile sẽ sớm trở lại.
Trong đội hình của pháo thủ.
Trong buổi họp báo mới đây.
Huấn luyện viên trưởng câu lạc bộ Arsenal Arsene Wenger.
Cho biết tiền đạo Alexis Sanchez.
Sẽ sớm góp mặt trở lại trong đội hình của pháo thủ.
Tôi có niềm tin.
Cậu ấy là cầu thủ chuyên nghiệp.
Và cách hành xử của cậu ấy cũng rất đúng mực.
Chúng tôi đã có những cuộc trao đổi thẳng thắn.
Có nhiều câu hỏi được đặt ra.
Nhưng trên hết, cậu ấy sẽ tập luyện.
Và trở lại sớm nhất có thể.
Alexis Sanchez đã nghỉ thi đấu.
Ở hai trận đấu đầu tiên của Arsenal.
Trong mùa giải này vì chấn thương.
Cầu thủ này đã trở lại đá chính.
Trong trận đấu gặp Liverpool.
Dù vậy thì tiền đạo người Chile.
Đã thi đấu khá tệ.
Và không thể hiện được sự nhiệt huyết thường thấy.
Mới đây thì ban tổ chức giải Ngoại hạng Anh.
Chính thức đưa ra thông báo.
Là kể từ mùa giải tới.
Thì các đội bóng góp mặt ở giải đấu xứ sở sương mù.
Sẽ ngừng mua sắm trước vòng 1.
Thay vì kéo dài hạn chót đến ngày 31 tháng 8.
Như hiện tại.
Tối qua, bóng đá Anh đã có một sự thay đổi.
Bất ngờ trong công tác chuyển nhượng.
Theo đó, 14 trên 20 câu lạc bộ.
Đang chơi ở giải đấu cao nhất xứ sương mù.
Đã thống nhất bỏ phiếu.
Thông qua việc đóng cửa thị trường chuyển nhượng.
Sớm hơn thường lệ.
Từ mùa giải tới, kỳ chuyển nhượng mùa hè.
Ở giải Ngoại hạng Anh sẽ đóng cửa vào thứ Năm.
Của tuần diễn ra vòng đấu khai màn.
Trong khi đó, thời gian chuyển nhượng.
Của thị trường chuyển nhượng châu Âu.
Vẫn kết thúc vào ngày 31 tháng 8 như thường lệ.
Các đội bóng ở những quốc gia khác.
Tại châu Âu như Italia, Đức, Tây Ban Nha.
Hay Pháp vẫn được quyền mua cầu thủ.
Trước đó, các huấn luyện viên ở Premier League.
Đã phàn nàn về việc kỳ chuyển nhượng.
Vẫn tiếp diễn sau khi mùa giải mới khởi tranh.
Họ cho rằng.
Việc chuyển nhượng này khiến cho các cầu thủ phân tâm.
Bên cạnh đó, các thương vụ phút chót.
Khiến không ít đội bóng khốn đốn.
Vì mất ngôi sao vào tay các đối thủ khác.
Với việc đóng cửa thị trường chuyển nhượng.
Trước khi mùa giải khởi tranh.
Các đội bóng sẽ sớm ổn định được đội hình.
Hơn nữa, các tân binh cũng sẽ có thêm thời gian.
Để làm quen và hòa nhập với câu lạc bộ mới.
Giải đấu mới.
Bên cạnh đó, khi thị trường chuyển nhượng.
Đóng cửa sớm, các đội bóng ở giải ngoại hạng.
Cũng buộc phải có sự tính toán.
Và chi tiêu cho hợp lý hơn.
Bây giờ sẽ là một thông tin liên quan đến môn đua xe đạp.
Chặng 18 giải đua xe đạp La Vuelta.
Ngày hôm qua tiếp tục diễn ra.
Và với kết quả ở chặng đua này.
Thì Chris Froome đang tiến rất gần.
Đến ngôi vô địch ở mùa giải năm nay.
Chặng 18 giải đua xe đạp vòng quanh.
Tây Ban Nha La Vuelta.
Có chiều dài 169 km.
Đi từ Suances đến Santo Toribio.
Quarter của đội Team Sky.
Chris Froome đã có sự trở lại ấn tượng.
Sau khi thi đấu.
Không thành công ở chặng 17.
Để tiếp tục nới rộng khoảng cách.
Với người đang bám đuổi anh trên bảng xếp hạng.
Lên thành 1 phút 37 giây.
Tay đua người Anh đang khẳng định sự thống trị của mình.
Và ngày càng tiến gần tới chiến thắng.
Để trở thành quarter đầu tiên.
Sau 39 năm.
Giành chiến thắng ở cả La Vuelta và Tour de France.
Trong cùng một năm.
Ở chặng đua này, Froome đã về đích ở vị trí 23.
Với thời gian 4 giờ 19 phút 47 giây.
Trong khi Nibali.
Chỉ về thứ 28.
Về nhất chặng 18.
Là Quarter của đội Lotto.
Ame đã cán đích ở vị trí đầu tiên.
Với thời gian 4 giờ 9 phút 39 giây.
Bỏ xa nhóm về sau tới 31 giây.
Đây cũng là chiến thắng chặng đầu tiên.
Của Quader người Bỉ.
Tại giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha năm nay.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.